Tại trụ sở Chính phủ, đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ.
Đã có buổi tiếp ông Nobiru Adachi, giám đốc điều hành cấp cao tập đoàn J-Trust Nhật Bản.
Đang có chuyến thăm và làm việc tại Việt Nam.
Ông Noboru Adachi cho biết, G-Trust là một trong những tập đoàn thành công trong lĩnh vực tài chính.
Dịch vụ, thương mại và thu hồi nợ, nhất là việc phục hồi.
Tái cấu trúc thành công các ngân hàng hoạt động yếu kém.
Trong chuyến thăm lần này, ông Nobiru Adachi mong muốn có được sự ủng hộ của chính phủ.
Và Ngân hàng Nhà nước Việt Nam trong việc tham gia vào tái cấu trúc Ngân hàng Xây dựng Việt Nam.
Hơn nữa, mục tiêu của G Trust là hướng đến hỗ trợ các doanh nghiệp vừa và nhỏ qua các khoản cho vay.
Điều này rất phù hợp với Việt Nam, một đất nước có nhiều doanh nghiệp vừa và nhỏ đang hoạt động hiệu quả.
Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ nhấn mạnh.
Chính phủ Việt Nam luôn hoan nghênh và tạo điều kiện cho các nhà đầu tư Nhật Bản hoạt động kinh doanh tại Việt Nam.
Đặc biệt là các nhà đầu tư muốn tham gia vào quá trình tái cơ cấu các ngân hàng hoạt động yếu kém.
Phó Thủ tướng cũng lưu ý, G Trust cần sớm nghiên cứu trao đổi với Ngân hàng Xây dựng, Ngân hàng Nhà nước về phương án mua lại.
Dưới sự đề xuất của Ngân hàng Nhà nước, chính phủ sẽ xem xét và sớm giải quyết.